Cách ly là một trong những biện pháp phòng chống hiệu quả việc lây lan nguồn bệnh COVID-19.
Và để đảm bảo những nhu cầu cuộc sống hàng ngày cho những người cách ly.
Thì tại các điểm cách ly tập trung thuộc về các đơn vị quân đội, tổ hậu cần phục vụ nấu ăn được thành lập.
Nhân lực được huy động từ chính lực lượng cán bộ chiến sĩ tại mỗi đơn vị.
Đến thời điểm hiện tại, sư đoàn 317 đã đón gần 250 người cách ly về tại các điểm cách ly tập trung.
Cùng với nỗ lực của ban chỉ huy đơn vị, công tác hậu cần cho khu cách ly đang được các cán bộ chiến sĩ chung sức hỗ trợ.
Để vừa hoàn thành nhiệm vụ huấn luyện tân binh theo kế hoạch của sư đoàn.
Vừa đảm bảo công tác phục vụ người về cách ly được chu đáo nhất. Thực sự là cũng có rất nhiều những khó khăn. Thứ nhất là về mặt đầu tiên thì cũng cái nhiệm vụ nó mới, thứ hai nó nhiều, nó dồn dập. Cho nên là công việc những bước đầu là nó cũng có những cái nó chưa được hợp lý. Nhưng sau đó thì chúng tôi cũng đã phân công một cách khoa học. Thứ hai nữa.
Nhiều khi những cái cơ sở vật chất của chúng ta ngay những ngày đầu nó cũng có thể là chưa đáp ứng kịp thời.
Nhưng sau đó thì cũng được sự quan tâm của thủ trưởng cấp trên.
Rồi huy động bốn cái tại chỗ nguồn lực của đơn vị phân chia ra và tổ chức thực hiện.
Đến những thời gian gần đây thì nó đã vào một cách nhịp nhàng và bảo đảm tốt cái nội dung công tác bảo đảm cho cán bộ chiến sĩ cũng như là cái công dân.
Đặc biệt là lực lượng công dân thì cảm giác như là người ta là được cách ly chứ không phải cách ly như.
Cái tư tưởng của công dân tới đây.
Công việc quần quật từ sáng sớm tinh mơ đến đêm khuya, lo từng bữa ăn, giấc ngủ cho người cách ly dịch bệnh COVID-19.
Cán bộ chiến sĩ đang nỗ lực từng giờ cùng chính quyền thành phố đẩy lùi dịch bệnh.
Mỗi người cách ly được cấp suất ăn 57.000 đồng một ngày theo tiêu chuẩn quân đội do Bộ Quốc phòng chi trả.
Hình ảnh của một suất ăn đầy đủ dinh dưỡng, có cả hoa quả để tăng cường vitamin cho người bệnh.
Nhưng trong một ngày thì chúng tôi phục vụ cho.
Suất ăn của coi như toàn bộ sư đoàn là coi như hơn 1.000 người.
Tuy là công việc cũng có phần hơi vất vả so với trước khi có công dân vào đây.
Nhưng chúng tôi cũng nhận được sự chỉ đạo tận tình của các cấp lãnh đạo nên anh em chúng tôi đã cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Khẩu phần ăn được nấu tập trung, chuyển lên cho các công dân.
Quá trình này được đội ngũ y tế thực hiện nghiêm ngặt nhằm hạn chế sự di chuyển của các công dân trong khu.
Các cán bộ chiến sĩ đã triển khai thêm một số khu cách ly tại sư đoàn và hiện tại sư đoàn 317 có khả năng tiếp nhận 500 người nghi nhiễm COVID-19.
Và theo ban chỉ huy sư đoàn, nếu trường hợp cần thiết, sư đoàn sẽ tiếp tục dùng phòng làm việc.
Chỗ ở của cán bộ chiến sĩ sư đoàn và sẵn sàng tiếp nhận thêm người nghi nhiễm về cách ly.